Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có thông báo gửi các cơ sở trung tâm đào tạo sát hạch giấy phép lái xe.
Về việc cho học viên học và sát hạch trở lại sau thời gian tạm ngưng phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian tổ chức thi sát hạch lấy giấy phép lái xe trở lại thực hiện từ ngày 15 tháng 5.
Nhằm bảo đảm an toàn trong công tác phòng chống dịch COVID-19 cho học viên khi quay trở lại học.
Và dự thi sát hạch cấp giấy phép lái xe, Sở Giao thông Vận tải tp hcm yêu cầu các cơ sở.
Trung tâm đào tạo, sát hạch giấy phép lái xe phải tổ chức khai báo y tế đối với học viên.
Giáo viên, sát hạch viên, nhân viên hỗ trợ tại kỳ sát hạch, chuẩn bị ít nhất 2 phòng cách ly.
Để cách ly tạm thời các trường hợp có biểu hiện của bệnh.
Bên cạnh đó, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm phối hợp phòng quản lý sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Tăng cường giám sát công tác tổ chức sát hạch cấp giấy phép lái xe, bảo đảm các trung tâm sát hạch lái xe.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp an toàn phòng chống dịch.